Ngày 30 tháng 9 năm 2019, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tiếp nhận thông tin của người tham gia giao thông.
Phản ánh trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông trên cầu Vĩnh Tuy dẫn đến một loạt va chạm giao thông giữa các phương tiện.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã có công văn đề nghị Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Xác minh và xử lý nghiêm vi phạm này theo quy định pháp luật.
Theo nội dung clip, trong khi các phương tiện đang lưu thông theo hướng quy định.
Thì bất ngờ xe ô tô nhãn hiệu Focus màu đen biển kiểm soát 30E 21094 ngang nhiên quay đầu xe trên cầu.
Việc quay đầu xe là nguyên nhân dẫn tới hàng loạt phương tiện lưu thông phía sau va chạm liên hoàn.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đánh giá hành động của lái xe đã vi phạm nghiêm trọng quy định của pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông đã gây hậu quả nghiêm trọng, cần phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Văn phòng Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Chỉ đạo các lực lượng chức năng kiểm tra xác minh nội dung phản ánh, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vi phạm lái xe biển kiểm soát 30E 21094.